Từ ngày 6 tháng 5, Cục Thuế Hà Nội sẽ chuyển sang sử dụng dịch vụ thuế điện tử eTax.
Thay thế cho ứng dụng khai thuế điện tử và nộp thuế điện tử.
Cục Thuế Hà Nội yêu cầu các tri cục thuế trực thuộc đẩy mạnh tuyên truyền.
Phổ biến rộng rãi để người nộp thuế biết và sử dụng hệ thống e-tax thay thế ứng dụng hiện hành.
Là khai thuế qua mạng và nộp thuế điện tử.
Từ ngày 6 tháng 5, Phòng Công nghệ Thông tin thuộc Cục Thuế Hà Nội phối hợp với.
Cục Công nghệ Thông tin của Tổng cục Thuế thực hiện chuyển đổi dữ liệu.
Từ ứng dụng ihtk nộp thuế điện tử lên hệ thống etax.
Đồng thời, hướng dẫn các đơn vị thực hiện cài đặt, cấu hình ứng dụng trong quá trình triển khai.